Bảy bị can trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị có liên quan đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ra quyết định truy nã, đề nghị các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đang điều tra vụ án tham ô tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can, nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Bảy đối tượng bao gồm hai cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Nguyễn Thị Thu Sương và Đinh Văn Thành.
Chiêm Minh Dũng, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB, 4 thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Trầm Thích Tồn, Sun Henry Kajiang, Lam Lee George và Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với.
Bị can. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
mọi thông tin cần thiết liên hệ điều tra viên hoàng hà số điện thoại chín mươi bảy ba trăm hai mươi một một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Phòng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Một đường dây sản xuất giấy tờ giả gồm các loại văn bằng chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân giả.
Hoạt động một thời gian dài trên không gian mạng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Khởi tố 23 đối tượng có liên quan.
Trong tháng 8 năm 2023, tổ công tác 238 của Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện Nguyễn Kim Long.
Một đối tượng hình sự có nhiều tiền án và thường xuyên mua bán xe ô tô cũ không rõ nguồn gốc nên tiến hành bắt giữ.
Điều tra mở rộng, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ hai đối tượng trong đường dây sản xuất giấy tờ giả là.
Huỳnh Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận và Lê Công Thêm, chú tỉnh Nghệ An.
Ngày 22 tháng 9 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triển khai 10 tổ công tác ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Triệu tập và bắt giữ thêm 20 đối tượng, khám xét khẩn cấp 4 cơ sở sản xuất giấy tờ giả.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 23 bị can về tội làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tạm giữ 23 xe ô tô, 40 điện thoại di động, 239 triệu đồng và hàng trăm con dấu giả, phôi bằng lái xe, căn cước công dân.
Giấy đăng ký xe đã làm giả cùng với nhiều nguyên liệu để sản xuất giấy tờ giả.
Dù đang trong thời gian được hoãn chấp hành thi hành án phạt tù 27 tháng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Nhưng Trịnh Đức Hiếu, tức Hiếu Hổ ở thành phố Thanh Hóa vẫn tiếp tục phạm tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa tạm giữ.
Đây là đối tượng hình sự cộng cán đã có 4 tiền án về các tội trộm cắp, hủy hoại tài sản, bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Năm 2022, Trịnh Đức Hiếu bị tuyên án 27 tháng tù về tội cố ý gây thương tích nhưng được hoãn chấp hành án để điều trị bệnh.
Trong thời gian hoãn chấp thi hành án.
Hiếu đã đứng ra cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và nhờ một số đối tượng hình sự khác giúp mình trong việc thu lãi, nhắc lãi, thu nợ.
Với hình thức cho vay lãi suất thỏa thuận 5.000 đồng một triệu một ngày, chỉ tính từ năm 2022 đến khi bị bắt.
Hiếu đã cho ba người vay tổng số tiền là 120 triệu đồng, qua đó thu lợi bất chính khoảng hơn 120 triệu đồng.
Một cơ sở chuyên sản xuất hành phi cung cấp cho các chợ cũng như nhiều địa điểm ăn uống khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn thực phẩm vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Cơ sở sản xuất Thành Phi có địa chỉ nằm trên đường Trần Cao Vân, phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, do một người đàn ông 52 tuổi trú tại địa phương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đã có các dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm như nơi sản xuất không đảm bảo vệ sinh.
Người chế biến không mang găng tay, đồ bảo hộ theo đúng quy định.
Qua làm việc, chủ cơ sở thừa nhận các lỗi vi phạm nêu trên và hứa khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Công an quận Thanh Khê đã lập biên bản và khuyến cáo các hộ cơ sở kinh doanh mặt hàng thực phẩm phục vụ ăn uống trên địa bàn.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định vệ sinh an toàn thực phẩm, tránh những tác nhân nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Một vụ vận chuyển lợn con không rõ nguồn gốc, không giấy phép kiểm định đã bị Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh bắt quả tang tại ấp Ngãi Hội 2, thị trấn Đại Ngãi, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai chiếc xe ô tô tải vận chuyển 173 lợn con không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ kiểm định dịch bệnh.
Đây là hành vi vi phạm về kiểm dịch động vật vận chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh, có nguy cơ cao mang virus dịch bệnh và làm lây lan trên gia súc, gia cầm tại địa phương.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số lợn từ tỉnh Trà Vinh sang tỉnh Sóc Trăng. Hiện vụ việc được lực lượng chức năng tiến hành làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tin tưởng vào những lời quảng cáo kiếm tiền nhanh chóng qua đầu tư trên mạng xã hội, nhiều người đã mất trắng hàng tỷ đồng để rồi khi bị cuốn theo vòng xoáy, một bi kịch mới lại tiếp tục bắt đầu.
Đó là để có tiền tiếp tục tham gia thì các nhà đầu tư đã tự biến mình từ nạn nhân trở thành đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong vòng ít ngày đầu tháng 11 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ liên tiếp 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Cá bớp thời gian qua chỉ tiêu thụ thị trường nội địa, ít xuất bán ra thị trường nước ngoài.
Hiện kinh tế khó khăn, khách du lịch ít nên đầu ra của cá càng gặp khó.
Người dân nuôi cá lồng bè trên biển ở Kiên Giang còn kỳ vọng vào thị trường Tết sắp đến.
Kiên Giang thời gian qua có gần 4.000 lồng bè nuôi cá bớp, cá mú, cá chim vây vàng và một số loại cá khác và xuất bán ra thị trường hàng trăm ngàn tấn cá trong năm.
Để tháo gỡ vướng mắc này, Hội Nông dân tỉnh Kiên Giang cho biết trong tháng 11, hội sẽ ra Hà Nội gặp gỡ các đối tác nước ngoài, quảng bá và kết nối đầu ra cá mú cá bớp cho người dân.
Nhằm kỷ niệm 31 năm quan hệ ngoại giao Hàn Việt, Tổng lãnh sứ quán Hàn Quốc đã phối hợp với đại diện tỉnh Gyeongsang Bắc, Hàn Quốc tổ chức sự kiện Hội chợ triển lãm doanh nghiệp Hàn Việt 2000.
Hội chợ triển lãm doanh nghiệp hàng Việt đã trở thành nơi giới thiệu các đặc sản công nông nghiệp của Gyeongsang Bắc đến người tiêu dùng, kết nối giao thương, tìm kiếm đối tác và mở rộng hệ thống phân phối tại thị trường Việt Nam.
Đây là sự kiện thường niên bắt đầu từ năm 2016 và năm nay là lần thứ 8 được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, các doanh nghiệp Hàn Quốc sẽ đến và giới thiệu các đặc sản công nông nghiệp đại diện của tỉnh Gyeongsang Bắc đến với doanh nghiệp và người tiêu dùng Việt Nam.
Trong 8 năm qua, chúng tôi đã giới thiệu tới thị trường Việt Nam nhiều sản phẩm đặc sản của Hàn Quốc để người dân có thể được trải nghiệm tốt nhất.
Và thông qua chương trình hội chợ doanh nghiệp như thế này, chúng tôi hy vọng sẽ trở thành cầu nối cho các doanh nghiệp cũng như mối quan hệ ngoại giao của cả hai nước Hàn Việt ngày càng thêm bền chặt hơn. 그 같은 결과를 기대하고 있고, 특히 올해도 경상북도에 엄선된 기업들이 왔기 때문에 우리 베트남 소비자들에게 만족할 만한.
Đây là chuỗi hoạt động hưởng ứng phát triển thị trường trong và ngoài nước, xúc tiến thương mại, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc có cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Đẩy mạnh phát triển hệ thống phân phối hàng hóa có thế mạnh tại các tỉnh thành hai nước, góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh và phát triển thị trường.
Năm nay, có hơn 22 doanh nghiệp đã tham gia với rất nhiều sản phẩm đa dạng như nho, lê, nhân sâm, hải sản.
Chúng tôi đến đây với những sản phẩm tốt cho sức khỏe như tỏi đen lên men cùng với các loại nước uống được làm từ lựu và táo.
Việc tham gia hội chợ này cũng giúp chúng tôi hiểu rõ hơn về nhu cầu của khách hàng tại thị trường Việt Nam.
Qua đó sẽ giúp chúng tôi sản xuất thêm nhiều sản phẩm phù hợp cả về chất lượng và giá cả tại thị trường Việt Nam.
Tại sự kiện, các biên bản hợp tác giữa doanh nghiệp tỉnh Bắc Gyeongsang và Việt Nam được ký kết nhằm tạo mối quan hệ hợp tác lâu dài và bền vững.
Giúp các sản phẩm công nông nghiệp Việt Nam hiện diện ngày càng nhiều hơn tại Hàn Quốc.
Và ngược lại, các sản phẩm Hàn Quốc mà cụ thể là của tỉnh Bắc Gyeongsang tiếp cận nhanh nhất đến người tiêu dùng Việt Nam. Trong cái hội chợ này.
Hiện tại tôi chọn được 3 sản phẩm của 3 nhà máy.
Thì hiện tại tôi đang ký kết một cái sản phẩm về nước uống.
Nó có ga nhẹ và hương vị rất là tuyệt và chưa có thị trường tại Việt Nam.
Và tôi thấy được là cái sản phẩm này nó có ý nghĩa và mang lại sức khỏe.
Chúng tôi đã chọn về thương hiệu đó và sẽ và lan tỏa với chúng tôi về cái vấn đề này.
Sự kiện lần này diễn ra trong thời điểm vô cùng ý nghĩa khi hai nước Việt Hàn kỷ niệm 31 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với tinh thần đó, sự kiện hứa hẹn là cơ.
Hội tốt để doanh nghiệp hai nước hiểu biết sâu sắc về nhau hơn qua các hoạt động giao lưu văn hóa, du lịch.
Và xây dựng mối lương duyên quý báu để có thể cùng chia sẻ tương lai.
Song song đó, các hoạt động như tư vấn xuất khẩu, triển lãm sản phẩm và nếm thử các mặt hàng được mang từ Hàn Quốc sang.
Cũng được diễn ra liên tục 2 ngày tại Rex Hotel, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm qua, chương trình đã có sự tham gia của Cục Thống kê Hồ Chí Minh, Bộ Công nghiệp, Sở Công Thương, Sở Du lịch.
Phòng Thương mại Việt Nam cùng với các cán bộ lãnh đạo của các thành phố, các doanh nghiệp đến từ tỉnh Gyeongsangbuk.
Và đoàn phóng viên của tờ nhật báo Yeongnam Ilbo.
Lao dốc mạnh và liên tục trong tháng 10, chứng khoán đánh mất gần như toàn bộ thành quả có được từ đầu năm.
Đáng chú ý, không những là các chỉ số chứng khoán lao dốc mà thanh khoản của thị trường cũng sụt giảm mạnh.
Nhiều nhà đầu tư không khỏi ngạc nhiên trước những diễn biến đang xảy ra trên thị trường.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Kết thúc tháng 10, VN Index đóng cửa tại mức 1.028,19 điểm, giảm 125,96 điểm, tương đương mất 10,91% so với cuối tháng 9.
Vốn hóa sàn HOSE cũng sụt giảm gần 480.000 tỷ đồng, tương đương giảm 19,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là tháng giảm điểm mạnh nhất của VN Index.
Trong 13 tháng trở lại đây, tính từ tháng 10 năm 2022. Chuyên gia phân tích, thị trường chứng khoán giảm sâu chỉ trong vòng 2 tuần cuối tháng 10 đã phản ánh câu chuyện kinh tế vĩ mô còn nhiều khó khăn.
Tháng 9 và tháng 10 thì có một cái cuộc chiến nó bùng nổ ra, thì Fed tiếp tục không giảm lãi suất mà lại đi kỳ vọng là sẽ tăng lãi suất trong trong tương lai.
Thì điều đó nó tác động phần nào đó tới tới thị trường Việt Nam.
Bên cạnh đó thì một số yếu tố khác bên ngoài, ví dụ như là đồng đô la.
Tăng mạnh lên.
Thứ ba là tỷ suất trái phiếu chính phủ 10 năm của Mỹ là bond yield thì cũng đã lần đầu tiên vượt 5% kể từ năm 2006 07 tới nay.
Thì đó là một cái tín hiệu mà mình thấy là vô tình làm cho thị trường chứng khoán toàn cầu tháng 10 vừa qua cũng giảm đâu đó khoảng gần 10%.
Tất cả các thị trường từ Mỹ, từ châu Âu đến châu Á đều điều chỉnh.
Bên cạnh đó, không thể không kể đến tình trạng tin đồn cũng góp phần vào sự sụt giảm của chứng khoán.
Trong tháng 10, đi cùng với những phiên lao dốc của VN Index.
Đã xuất hiện một số thông tin đồn thổi về các doanh nghiệp đang niêm yết vô căn cứ.
Nhưng tin đồn vẫn khiến nhà đầu tư cá nhân lo ngại, đua nhau bán ra.
Ngoài cái tin đồn thì nó có những cái sự diễn giải cái thông tin đó theo cái chiều hướng tiêu cực hơn nữa.
Tuy nhiên thì tôi cũng muốn bổ sung đó là thật ra thị trường cũng đã rất là mong manh trong cái giai đoạn gần đây.
Có nghĩa là trong cái giai đoạn khoảng tầm gần một tháng nay thì thị trường cũng đã có những cái phiên giảm điểm.
Và cái tình trạng nhà đầu tư khá là thận trọng với thị trường nó cũng đã diễn ra rồi.
Chỉ riêng cái phiên giảm điểm mạnh thì rõ ràng là nó là một cái giống như cái giọt nước nó tràn ly.
Tức là nó làm cho thị trường giảm sâu và mạnh và gây thêm cái tâm lý hoang mang, hoảng loạn cho nhà đầu tư.
Trước đó, thị trường đã có đợt tăng mạnh chủ yếu do sự kỳ vọng về chính sách của chính phủ như giảm lãi suất.
Tháo gỡ các điểm nghẽn cho thị trường bất động sản hay xuất khẩu sẽ tăng trở lại.
Thế nhưng đến nay, nhiều doanh nghiệp vẫn chưa thể hồi phục.
Như kỳ vọng. Các công ty chứng khoán có chung nhận định tâm lý của nhà đầu tư xuống thấp.
Nên rủi ro vẫn còn khá lớn.
Điều này khiến dòng tiền chưa thể quay lại thị trường chứng khoán trong thời gian ngắn.
Sự tham gia nhà đầu tư cá nhân rất lớn, trên 90%.
Và do vậy là cái yếu tố tâm lý vẫn tác động mạnh chứng khoán.
Chúng ta thấy là biến động về giá cũng rất là mạnh.
Một số cổ phiếu vốn hóa lớn bị bán mạnh trong một vài phiên trong tháng 10.
Và nó kéo theo cái tâm lý bi quan chung thị trường.
Lợi nhuận trong quý 3 khá là tệ.
Như có trao đổi trước là giảm khoảng 10% so cùng kỳ.
Trong khi chúng tôi kỳ vọng 10%, tăng trưởng 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thì mức tăng trưởng này nó cho thấy nền kinh tế mặc dù đang hồi thực.
Nhưng mà chậm hơn so với kỳ vọng.
Hiện tại, các chuyên gia nhận định thị trường từ nay đến cuối năm chủ yếu vẫn đi ngang.
Nhưng sẽ có những nhịp phục hồi ngắn dù chưa thể xác định được đây là đáy của thị trường chứng khoán.
Nhưng ở vùng điểm số hiện tại.
VN Index đang ở gần vùng đáy nên cơ hội sẽ nhiều hơn.
Đồng thời, xét về kinh tế vĩ mô thì hiện tại chứng khoán vẫn là kênh đầu tư hấp dẫn nhất.
Có khả năng sinh lời cao nhất với nhiều người.
Trong khi các kênh đầu tư truyền thống vẫn khá ảm đạm.